Thời gian gần đây xuất hiện tình trạng nhiều đối tượng đã lợi dụng dịch covid mười chín.
Tiến hành thu gom mua bán sổ bảo hiểm xã hội để trục lợi.
Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đã yêu cầu công an thành phố và các đơn vị liên quan xử lý nghiêm những người này.
Lợi dụng diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, tác động đến đời sống xã hội.
Trong đó có nhiều công nhân bị mất việc, nhiều đối tượng đã tiến hành thu gom, mua bán sổ bảo hiểm xã hội để trục lợi.
Thậm chí, một số đối tượng đã lập cả trang Facebook mạo danh cơ quan bảo hiểm xã hội để rao mua bán.
Từ việc này, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã chỉ đạo giao Công an thành phố, Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Sở Thông tin và Truyền thông, Bảo hiểm xã hội thành phố và Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Kịp thời cảnh báo, xử lý nghiêm các hành vi mua gom sổ bảo hiểm xã hội.
Trước đó, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao của Bộ Công an.
Đã phối hợp với Công an tỉnh Bình Dương và Công an tp Hcm triệu tập hai người trú tại phường Thạnh Lộc.
Quận 12, tp hcm, có hành vi mạo danh thu mua sổ bảo hiểm xã hội để trục lợi bất chính.